Trước những diễn biến của dịch viêm phổi do virus corona mới, các nước trên thế giới tiếp tục có những biện pháp phòng ngừa.
Một biện pháp phổ biến được đưa ra là hạn chế việc đi lại tới Trung Quốc.
Chính phủ Nhật Bản ngày 31 tháng 1 đã nâng mức cảnh báo đi lại tới toàn bộ Trung Quốc lên mức 2.
Cảnh báo các công dân Nhật Bản không nên đi tới Trung Quốc nếu không cần thiết.
Ngoài ra, kể từ ngày 1 tháng 2, Nhật Bản sẽ thực hiện nhập viện bắt buộc đối với những người nhiễm virus và cấm họ làm việc.
Cùng ngày, Triều Tiên thông báo đã đóng cửa mọi tuyến đường sắt và hàng không đi qua biên giới với Trung Quốc kể từ 31 tháng 1 nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus.
Hiện đã có thêm nhiều hãng hàng không tạm ngừng các chuyến bay tới Trung Quốc.
Trong khi Bộ Ngoại giao Mỹ ra cảnh báo các công dân nước này không tới Trung Quốc do những nguy cơ từ virus corona.